Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, dư luận vẫn chưa hết bàng hoàng với vụ án mạng xảy ra tại Hà Nội mà nạn nhân của vụ án là một nữ sinh học viện ngân hàng bị chính người yêu cũ sát hại.
Theo chia sẻ của một người bạn cùng lớp đại học, HTNH học rất giỏi và đã được nhận ba học bổng liên tiếp trong học kỳ này.
Đồng thời, nữ sinh xấu số còn từng đặt mục tiêu đi học thạc sĩ ở nước ngoài, nhưng tất cả đều đã dang dở.
Theo chia sẻ của LMT, bạn thân học cùng lớp với H cho biết, H không chỉ là người bạn thân thiết hay tâm sự chuyện buồn vui.
Việc học hành mà ở trường, H còn là một sinh viên xuất sắc và là đoàn viên năng nổ với các hoạt động của đội nhóm.
Riêng học kỳ này, H đã nhận được 3 học bổng liền, chưa kể là lớp trưởng có thành tích tốt và được chứng nhận sinh viên có thành tích trong công tác sinh viên và đoàn trường.
H còn tích cực tham gia vào ban chấp hành liên chi hội, chi đoàn khoa mà chẳng nề hà việc gì, MT cho biết.
Bên cạnh đó, Tê cũng chia sẻ về những dự định dang dở của cô bạn thân xấu số.
H còn có mục tiêu là đi học thạc sĩ ở nước ngoài và rất quyết tâm.
Em chỉ tiếc cho bạn còn quá nhiều dự định và ước mơ mà đã phải dừng chân lại, MT buồn bã nói.
Bạn thân của Hát cũng cho biết, sau khi nhận được tin dữ của Hát thì thầy cô và bạn bè đều bàng hoàng.
Trong ngày hôm qua, ngày 23 tháng 12, đại diện lớp.
Câu lạc bộ và đoàn trường cũng đến viếng, tiễn đưa hát đoạn đường cuối.
Còn chúng em ở tỉnh lẻ lại là vì tình hình dịch bệnh nên đã hẹn nhau đến 49 100 ngày của H.
Sẽ cùng nhau về nhà bạn để có thể nói lời tạm biệt cuối cùng.
Hiện tại một lãnh đạo công an huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Hoàng Tuấn An.
Tuổi trú tại xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức về hành vi giết người.
Nạn nhân HTNH cùng 19 tuổi, trú tại xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, sinh viên năm 2 Học viện Ngân hàng.
Tại cơ quan công an, Hoàng Tuấn An đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó, An và nữ sinh H có mối quan hệ tình cảm.
Trong quá trình yêu đương, giữa hai người nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Ngày 22 tháng 12, An có ý định sát hại H.
Nghĩ là làm, đối tượng đã đi mua một con dao inox trong cửa hàng bán dao tại xã Dương Liễu.
Khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, An điều khiển xe máy đến nơi Hát làm thêm.
Ở đường Hồ Tùng Mậu, quận Nam Từ Liêm, xác định nữ sinh có đi làm.
Sau đó An điều khiển xe quay lại trước cửa nghĩa trang thôn Cao Trung, xã Đức Giang, huyện Hoài Đức để đợi H đi qua.
An lấy con dao trong cốp xe ra, đút sẵn vào túi quần chờ người yêu.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, nữ sinh đi xe máy về, An lao ra chặn xe.
Hai bên có lời qua tiếng lại dẫn tới cãi vã.
Bất ngờ An rút dao trong túi quần ra và đâm nhiều nhát khiến H gục xuống tử vong tại chỗ.
Sau đó đối tượng lấy dao tự đâm vào cổ mình với ý định tự sát.
Lúc này anh Trần Anh Tuấn, 35 tuổi, trú tại xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức đi tới.
Nhìn thấy toàn bộ sự việc đã xông đến Nghệ An xuống đường, giật con dao trên tay đối tượng ném ra chỗ khác.
Lực lượng công an cũng đã có mặt ngay sau đó để khống chế, đưa nghi phạm về trụ sở làm việc.